Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong số những đơn vị thực hiện thành công và an toàn phương pháp điều trị tiêm chất nhờn vào khớp gối cho rất nhiều bệnh nhân hiện nay.
Đây cũng là một trong những đơn vị tiên phong trong việc chẩn đoán và điều trị các bệnh về cơ xương khớp với kỹ thuật hiện đại theo phác đồ cập nhật quốc tế, giúp bệnh nhân yên tâm khi tới thăm khám và điều trị.
Thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.